Tại Đồng Nai hiện đang là cao điểm của mùa khô, khiến nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp ở nhiều nơi khan hiếm.
Để đối phó với tình trạng này, bà con nông dân đã khoan thêm nhiều giếng nhưng vẫn không có nguồn nước để phục vụ sản xuất nông nghiệp.
3 tháng trở lại đây, nắng nóng gai gắt đã làm nguồn nước ngầm ở các giếng khoan phục vụ tưới cho vườn tiêu 1,5 hectare của gia đình anh Phan Hải San.
Ở xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai cạn kiệt.
Trước tình trạng này, gia đình anh San đã khoan thêm 5 giếng nhưng chỉ một giếng có nước cũng rất yếu.
Để giải quyết tình trạng này, anh phải thuê máy xúc đào một hồ chứa khoảng 20 mét khối để trữ nước tưới cho vườn tiêu. Ở đây giếng khoan này nhà cũng khoan 5 cái rồi mà là được một cái này giờ nó cũng yếu, cũng phải chấp nhận giờ không biết nước, không biết sao nữa. Thiếu nước thì mùa này khí hậu ở vùng Đồng Nai mình thì nó khắc nghiệt quá.
Ngoài hộ anh San, chỉ riêng tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, có hàng trăm hộ dân cũng lâm vào cảnh thiếu nước để phục vụ tưới cho các vườn cây trồng.
Nguyên nhân được xác định do nắng nóng kéo dài, gây gắt đã làm nguồn nước ngầm cạn kiệt nhanh hơn so với các năm trước.
Không có nước tưới, nhiều bà con phải thuê thợ khoan giếng với chi phí hàng chục triệu đồng để tìm nguồn nước tưới.
Thuê nhưng không phải hộ nào cũng may mắn khoan được giếng có nước.
Việc thiếu nước tưới khiến nhiều diện tích tiêu đã bắt đầu khô héo, khiến bà con đang rất lo lắng. Tình hình thì năm nay tới cuối mùa này giờ quá nó mùa mà nắng giờ nó khát nước á, giờ nó thiếu nước, giờ năm nay phải tranh thủ mà khoan nước để mà cứu giờ tiêu nó héo queo hết rồi. Nước ở vùng này nó hiếm lắm, khoan năm ngoái khoan mấy.
Đối với giải pháp của địa phương.
Cũng khuyến cáo với bà con là những hộ nông dân.
Có đủ nguồn nước tưới và dư nguồn nước tưới sẽ chia sẻ cho những hộ nông dân ở bên chung quanh.
Để cứu vãn cây tiêu trong những ngày nắng nóng.
Cái thứ hai nữa là cũng đang đối với địa phương cũng đang xúc tiến nhanh.
Cái trạm bơm của lòng hồ sông Day để phục vụ cho tưới tiêu của mùa năm 2019.
Việc nhiều hộ khoan giếng cũng đã và đang làm cho mạch nước ngầm giảm dần.
Do đó về lâu về dài, các ngành chức năng cần sớm có giải pháp để khắc phục tình trạng trên.
Bảo đảm nguồn nước cho bà con yên tâm sản xuất.